Còn bây giờ là nội dung chi tiết. Sáng nay ngày 2 tháng 3 tại kỳ họp bất thường lần thứ tư dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ, Quốc hội khóa 15 đã bầu đồng chí Võ Văn Thưởng làm Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ điều hành biểu quyết thông qua nghị quyết bầu Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam bằng hệ thống điện tử.
Kết quả biểu quyết đã có 487 trên 488 tham gia biểu quyết tán thành, chiếm 98,38% tổng số đại biểu Quốc hội.
Quốc hội đã thông qua nghị quyết bầu đồng chí Võ Văn Thưởng giữ chức Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Quốc hội và đồng bào cử tri cả nước, tôi, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, xin tuyên thệ tuyệt đối trung thành với Tổ quốc, với nhân dân, với Hiến pháp nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, nỗ lực phấn đấu hoàn thành tốt nhiệm vụ.